Sau nhiều năm bù lỗ để vận hành, đầu tư không đem lại hiệu quả, mới đây công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC vừa bất ngờ xin rút lui khỏi dự án thu phí không dừng.
VETC cũng đưa ra điều kiện nếu tiếp tục để dự án hoạt động, Bộ Giao thông Vận tải cần chia sẻ rủi ro, bù doanh thu thiếu hụt cho phía công ty này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC là doanh nghiệp được Bộ Giao thông Vận tải chỉ định cung cấp công nghệ thu phí không dừng, hiện đang áp dụng công nghệ thu phí tự động cho 44 trạm thu phí trên cả nước.
Trong văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải, công ty cho biết lỗ lũy kế của công ty sau 5 năm vận hành đã lên đến 300 tỷ đồng do thu phí tự động không dừng thấp, chỉ đạt được khoảng 10% so với kế hoạch.
Các cổ đông không đồng thuận cấp vốn tiếp cho dự án do đã trải qua 5.
Năm năm không nhận được cổ tức và liên tục phải đầu tư thêm vốn để bù lỗ vận hành.
VETC đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép dừng thực hiện hợp đồng dự án và kiến nghị Bộ chuyển giao dự án cho nhà đầu tư khác.
Nếu tiếp tục để dự án hoạt động, Bộ Giao thông Vận tải cần chia sẻ rủi ro, bù doanh thu thiếu hụt so với phương án tài chính của hợp đồng dự án.